Các đối tượng bán dâm khai nhận được nuôi ăn ở tại khách sạn.
Việc bán dâm do lễ tân điều hành.
Cơ quan công an đã ra lệnh bắt tạm giữ Hồ Thị Tố Nga.
Và ba đối tượng Nguyễn Thành Văn, chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Phạm Minh Tuấn, chú tại thành phố Thái Bình.
Và Lò Thị Thảo, chú tại tỉnh Hà Giang.
Đây là những đối tượng trực tiếp điều gái cho khách.